Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc chính phủ với các địa phương triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng.
Đánh giá nhìn nhận lại năm 2019 cũng như những mục tiêu, nhiệm vụ cần hoàn thành trong năm 2020.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh, biểu dương những kết quả của Quốc hội.
Chính phủ, các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể, cộng đồng các doanh nghiệp, cán bộ, đảng viên.
Đồng bào chiến sĩ cả nước trong năm 2019, đồng thời cũng giao nhiệm vụ trong năm 2020 phải đạt nhiều thành tích và tiến bộ hơn năm 2018.
Mở đầu bài phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhắc lại.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2018, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã mong muốn và chúc Chính phủ.
Chính quyền các cấp nỗ lực phấn đấu để năm hai nghìn hai mươi.
Đạt được kết quả cao, tốt hơn năm 2015.
Hôm nay nhìn lại, đồng chí rất vui mừng vì trong năm qua, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đã nỗ lực vượt qua nhiều khó khăn, thách thức lớn và đã đạt được điều mong ước đó.
Trong bối cảnh kinh tế và thương mại toàn cầu suy giảm.
Kinh tế nước ta tiếp tục tăng trưởng nhanh, đạt trên 7%.
Cao hơn cái kế hoạch và thuộc nhóm các nước có mức tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới.
Nâng quy mô GDP lên 266 tỷ đô la Mỹ, chất lượng tăng trưởng được cải thiện.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức dưới 3%.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu lần đầu tiên vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất siêu gần 10 tỷ đô la, xuất khẩu tăng trưởng khoảng.
so với năm hai nghìn mười chín
So với năm 2018, trong khi xuất khẩu của nhiều nước đang giảm mạnh.
Thậm chí có nước tăng trưởng âm.
Không biết có phải vì thế mà Ngân hàng Thế giới đưa ra một nhận định.
Mây đen phủ lên toàn cầu, nhưng mặt trời vẫn đang tỏa sáng ở Việt Nam.
chứng cứ thứ hai

Các lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục được quan tâm đầu tư phát triển.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng rõ nét.
Tỷ lệ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đạt trên 90%.
Và cái số xã đạt chuẩn nông thôn mới bây giờ là hơn 54% rồi.
Một cái kết quả của đoàn thể thao Việt Nam vừa rồi tại Đông Nam Á nói lên cái gì?
Không chỉ đơn thuần nói về việc 228 huy chương, trong đó có 98 huy chương vàng.
Hai cái đội tuyển bóng đá nam nữ đều huy chương vàng.
Đấy nó thể hiện một cái gì?
Ý chí Việt Nam, khát vọng vươn lên, tinh thần hết mình.
Và có người nói cũng là một biểu hiện của vận nước đang lên.
Tiềm lực quốc phòng an ninh tiếp tục được tăng cường.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh.

Kiện Việt Nam được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ này.
Với số phiếu gần như tuyệt đối.
Hình như mất có một phiếu thôi.
Thế rồi chúng ta lại là chủ tịch năm ASEAN.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, nhất là phòng chống tham nhũng.
Vừa mới gần đây thôi, Tết đến nơi rồi vừa mới xử mấy cái vụ đấy.
Bổ sung thêm mấy cái vụ vào Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng.
Để chỉ đạo và còn tiếp tục xử, sắp tới các đồng chí chờ.
Vụ AVG vừa rồi là một cái điển hình nói lên rất nhiều điều.
Mà ra trước tòa lúc đầu thế nào, sau thế nào.
Ăn năn, hối lỗi, xin lỗi và thái độ rất là tốt.
chưa bao giờ ta xử ra cái tội hối lỗi

Trước kia là toàn là thiếu trách nhiệm.
Rồi vi phạm những cái việc nọ việc kia gây hậu quả nghiêm trọng.
Chưa bao giờ thu được tài sản lớn như cái vụ ấy.
Tôi nhớ hình như là riêng cái thu cho nhà nước lại là 8.500 tỷ.
Cứ nói tròn thôi.
Cái vừa rồi là cái tội hối lộ.
Một người dám nhận 3 triệu đô la Mỹ.
Tại sao mà Viện Kiểm sát phải đề nghị là tử hình?
Rồi ra tòa rồi xin nhận lại.
Đền bù nộp tiền rồi.
Bây giờ là tòa cho xuống chung thân thôi.
Thế có nhân văn không?
Và có tác dụng giáo dục răn đe, cảnh tỉnh, cảnh báo không?
Và cái này không phải lúc nào cũng nói ra hết được.
Cái chiều rất sâu.
Bên cạnh những kết quả đáng ghi nhận.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã chỉ ra những thách thức cần phải vượt qua.
Đó là tăng trưởng chưa tương xứng với tiềm năng.
Chất lượng còn thấp, sức ép lạm phát còn lớn.
Tính tự chủ của nền kinh tế.
Chưa đáp ứng được yêu cầu của thời kỳ mới.
Kinh tế tư nhân trong nước.
Kinh tế có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài phát triển nhanh.
Nhưng chưa thật sự lành mạnh và bền vững.
Công tác quản lý nhà nước về kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tài nguyên môi trường còn nhiều bất cập.
Gây bức xúc xã hội.
Để khắc phục những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Bên cạnh kế thừa, phát huy ba bài học đã được rút ra tại hai hội nghị trước đó.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng gợi mở thêm bài học mới của năm nay.
Tạm gọi là bài học thứ tư.
Đẩy mạnh khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo trong toàn xã hội.
Huy động và quản lý sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực cho phát triển.
Không nặng, không nhẹ về bên nào cả.
Nhấn kinh tế tư nhân không có nghĩa là buông kinh tế nhà nước.
Kinh tế tư nhân cũng có cái ưu có nhược của kinh tế tư nhân.
Kinh tế nhà nước có cái mạnh của kinh tế.
Nhà nước, không từ cực nọ lại nhảy sang cực kia.
Phê phán kinh tế nhà nước làm ăn là vô hiệu quả cả thì không đúng.
Không chỉ đạo nó không được.
Kinh tế vốn đầu tư nước ngoài cực kỳ quan trọng.
Ở đây phương pháp tư tưởng tức là phải toàn diện, cụ thể, lịch sử, phát triển.
Không nên phiến diện.
Dễ ta tư duy đôi từ cái này nhảy sang cái khác.
Từ cực này sang cái kia.
Dễ phiến diện và dễ sai.
Về phương hướng nhiệm vụ trong năm 2020.
Bên cạnh các nhiệm vụ về phát triển kinh tế.
Củng cố quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu các thành viên chính phủ.
Chính quyền các cấp.
Cần quan tâm hơn nữa và có những chính sách.
Biện pháp cụ thể, thiết thực và phù hợp hơn nữa.
Đối với việc phát triển văn hóa xã hội.
Xây dựng con người hài hòa với phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Tích cực triển khai các cái nghị quyết Trung ương.
Về cải cách chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội, giáo dục đào tạo.
Khoa học công nghệ, y tế, dân số.
Tiếp tục làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Quản lý chặt chẽ thuốc chữa bệnh.
Vật tư, thiết bị y tế.
Bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nâng cao hiệu quả các thiết chế văn hóa.
Nhất là các khu công nghiệp, khu đô thị mới.
Nâng cao hiệu quả các thiết chế văn hóa.
Thiết thực thực hiện tốt.
Cái cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Và đô thị văn minh.
Chính sách dân tộc, tôn giáo.
Quan tâm chăm sóc người cao tuổi.
Người khuyết tật.
Trẻ em, thanh thiếu niên, phụ nữ.
Xây dựng nếp sống văn minh lành mạnh.
Ngăn chặn sự suy thoái đạo đức.
Lối sống và phòng chống bạo lực gia đình.
Xâm hại trẻ em và tệ nạn xã hội.
Trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu trong năm hai nghìn hai mươi.
Đẩy mạnh đổi mới nội dung, phương thức lãnh đạo.
Chỉ đạo và lề lối làm việc của các cơ quan đơn vị.
Nhất là người đứng đầu theo đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.
Cần tiếp tục rà soát, xác định rõ và làm đúng.
Hoàn thành tốt hơn chức năng lập pháp.
Giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Do hiến định, không chồng chéo với chức năng nhiệm vụ của Chính phủ.
Không đi quá sâu vào các vấn đề kinh tế.
Như xem xét quyết định danh mục đầu tư công.
Cho ý kiến vào các báo cáo khả thi.
Chọn nhà thầu xây dựng dự án trọng điểm quốc gia, vân vân.
Thì không biết cái việc ấy chính phủ hay Quốc hội.
Cái việc là chính phủ làm không lại đẩy sang cho Quốc hội.
Việc nào lại xin ý kiến Bộ Chính.
bộ chính trị ban bí thư
Cho nên là chỗ này nói đơn giản thế thôi.
Nhưng cũng mong các đồng chí quan tâm lưu ý cho.
Các cơ quan của chính phủ và chính quyền các cấp.
Cần chú trọng hơn nữa đến cải cách hành chính.
Nâng cao năng lực hiệu quả.
Hiệu lực hoạt động của bộ máy, tổ chức cán bộ.
Đổi mới phương thức và lề lối làm việc.
Chứ không đơn giản chỉ là cải cách thủ tục.
Đấy là một việc cụ thể thôi.
Xây dựng có cơ sở khoa học và tổ chức.
Thực hiện thật tốt các chương trình kế hoạch công tác.
Dành thời gian thỏa đáng cho việc tập trung nghiên cứu.
Xem xét xử lý một cách căn cơ, bài bản.
Dứt điểm, có trọng tâm trọng điểm các vấn đề kinh tế.
Xã hội nổi cộm.
Tránh phô trương hình thức, làm đúng vai thuộc bài.
Không.
Đùn đẩy trách nhiệm.
Các cơ quan của Quốc hội và Chính phủ.
Cần tiếp tục đổi mới.
Nâng cao năng lực.
Tăng cường sự phối hợp trong việc xây dựng.
Hoàn thiện và lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện luật pháp.
Chính sách, đặc biệt hệ thống các cơ quan tư pháp.
Cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách tư pháp.
Nâng cao năng lực.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Phát huy hơn nữa vai trò lực lượng chủ lực.
Trong việc tăng cường pháp chế xã hội.
Chủ nghĩa, đấu tranh phòng chống.
Tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Thực hiện tốt chức năng giám sát.
Thanh tra, kiểm tra.
Điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án.
Vụ việc đúng với tinh thần.
Thượng tôn pháp luật.
Bảo đảm công lý, có nghĩa có tình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý.
Năm 2020 là năm.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Năm cuối của nhiệm kỳ.
Có ý nghĩa quyết định trong việc hoàn thành thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Năm tiến hành tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chính vì vậy, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu.
Các cấp ủy chính quyền.
Và toàn hệ thống chính trị.
Cần khẩn trương nghiêm túc quán triệt.
Nghị quyết của Trung ương.
Và chỉ thị của Bộ Chính trị.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thành công.
Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đáp ứng thật tốt các yêu cầu đã đề ra.
Lãnh đạo tổ chức thảo luận kỹ lưỡng, sâu sắc, hiệu.
Quả các quan điểm, mục tiêu, chủ trương.
Định hướng lớn.
Nêu tại các dự thảo văn kiện.
Trình đại hội của Đảng.
Và đại hội các cấp.
Đại hội cấp trên.
Báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Phải đánh giá đúng, trung thực, khách quan.
Toàn diện tình hình.
Và kết quả thực hiện nghị quyết đại hội.
Nhiệm kỳ.
Nhất là các nhiệm vụ trọng tâm.
Nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, tiêu cực.
Chỉ rõ ưu điểm, khuyết điểm.
Nhất là nguyên nhân chủ quan.
Và rút ra những bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Xác định phương hướng, mục tiêu.
Nhiệm vụ, giải pháp nhiệm kỳ tới.
Phải sát với tình hình thực tế.
Có tính khả thi cao.
Để tổ chức thực hiện hiệu quả.
Đặc biệt coi trọng chất lượng.
Có số lượng và cơ cấu hợp lý.
Tiêu biểu về trí tuệ.
Phẩm chất, uy tín.
Thật sự trong sạch, có đức, có tài.
Năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu cao.
Đáp ứng yêu cầu lãnh đạo trong tình hình mới.
Không để lọt vào cấp ủy những người không đủ.
Tiêu chuẩn, có biểu hiện tiêu cực.
Tham nhũng, lãng phí.
Cục bộ, lợi ích nhóm.
Chạy chức chạy quyền.
Chạy phiếu bầu.
Tích cực bảo vệ nền tảng tư tưởng.
Cương lĩnh chính trị, đường lối của Đảng.
Đồng thời phải tỉnh táo.
Cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Và kiên quyết đấu tranh.
Ngăn chặn có hiệu quả với mọi.
Âm mưu thủ đoạn, hành động chống phá.
Của các thế lực thù địch, những phần tử.
Cơ hội chính trị bất mãn.
Với những thành tựu đã đạt được.
Trong năm 2019 và từ đầu.
Nhiệm kỳ đến nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Tin tưởng sau hội nghị này.
Với niềm tin mới, khí thế mới.
Động lực mới, chính phủ và chính quyền.
Các địa phương sẽ cùng với toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân tiếp tục.
Đoàn kết, phấn đấu với quyết tâm.
Nỗ lực cao hơn nữa, năng động.
Sáng tạo hơn nữa để hoàn thành thắng lợi.
Mục tiêu, nhiệm vụ đề ra cho năm 2020.

Khóa 12, góp phần xây dựng.
Đất nước ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp.
Hơn như Bác Hồ hằng mong đợi.
Lãnh đạo chỉ đạo, điều hành.
Hoạt động quyết liệt, hiệu lực.
Hiệu quả hơn nữa, hoàn thành.
Trọng trách được Đảng và Nhà nước.
Và nhân dân giao phó.
Lại phải đạt được nhiều.
Thành tích và tiến bộ hơn năm 2019. Thưa quý vị, toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị trực tuyến toàn quốc chính phủ với các địa phương sẽ được đăng.